Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể vừa có văn bản yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Chủ đầu tư dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành lập báo cáo nghiên cứu khả thi dự án trước ngày 30 tháng 5 năm 2020.
Theo đó, đầu tháng 6 năm nay, Bộ Giao thông Vận tải sẽ thẩm định xem xét trình chính phủ về báo cáo này.
Để đáp ứng yêu cầu tiến độ, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị phải phối hợp chặt chẽ với nhau.
Nhất là Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam cần tập trung cao độ cho nội dung liên quan.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu tổng công ty cần xây dựng đề án kết nối trên cơ sở tập trung một số trục giao thông kết nối thẳng vào thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đường bộ và đường sắt, phương án kết nối sân bay Long Thành và Tân Sơn Nhất.
Tới tháng 10 năm 2019, sau khi chính phủ phê duyệt, việc Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam có tiếp tục đầu tư nữa hay không sẽ do chính phủ quyết định.